các bạn chế tối đa những tác động của các chủ mới khôn ngoan này
Các nhà nghiên cứu đã đưa ra cảnh báo về nguy cơ bùng nổ làn sóng lây nhiễm mới, đồng thời khuyến cáo việc triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19 để hạn chế tối đa những tác động của các chủng mới khôn ngoan này.